Công điện số 43 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Phú Yên và các tỉnh miền núi phía Bắc.
Các bộ Quốc phòng, Công thương, Giao thông Vận tải, Ngoại giao, Tài nguyên và Môi trường.
Thông tin và Truyền thông cùng các cơ quan thông tấn báo chí.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Bão Hato đã vượt qua phía bắc đảo Luzon của Philippines đi vào Biển Đông, cơn bão số.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc đến 10 giờ ngày 23 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 10, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 8 ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Để chủ động ứng phó với bão số 6 và mưa lũ sau bão, đặc biệt là khu vực các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đã xảy ra mưa lớn kéo dài trong thời gian qua, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung sau.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Phú Yên thường xuyên cập nhật thông tin.
Thông báo kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Theo dõi, kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra, hướng dẫn việc neo đậu tàu tại bến, nhất là khu vực neo đậu quanh các đảo.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đối với các tỉnh miền núi phía Bắc, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Khẩn trương phân công cụ thể các thành viên trực tiếp xuống chỉ đạo chính quyền cơ sở và người dân.
Tổ chức kiểm tra, ra soát ngay những nơi có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, khu vực hầm lò.
Khai thác khoáng sản và các khu vực thường xuyên bị lũ chia cắt để thông tin cảnh báo đến các đối tượng bị ảnh hưởng.
Và triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp, chủ động sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, tăng cường thông tin, cảnh báo kịp thời đến các cấp chính quyền.
Và người dân để chủ động các phương án ứng phó phù hợp hiệu quả.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn. Hết công điện.